Thưa quý vị, thời gian qua, một số người dân tộc Hơ Mông ở địa bàn vùng sâu vùng xa thuộc các huyện Bắc Yên, Phù Yên, Sông Mã, Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Do bị tuyên truyền, kích động, lôi kéo, đã bỏ quê hương bản xứ, trốn sang Lào, tham gia hoạt động thành lập nhà nước Mông.
Gây tâm lý hoang mang trong đồng bào các dân tộc trên địa bàn toàn tỉnh.
Điều đáng nói là có một số đối tượng hoạt động với vai trò chủ mưu, cầm đầu, tích cực tuyên truyền, kích động.
Và tổ chức vận chuyển nhiều người vượt biên sang Lào tham gia vào hoạt động này.
Sau một thời gian dài kiên trì điều tra, xác minh, tiến hành nhiều biện pháp nghiệp vụ và quyết liệt đấu tranh.
Công an tỉnh Sơn La từng bước bóc gỡ đường dây của tổ chức phản động này, bắt giữ nhiều đối tượng.
Đồng thời tuyên truyền vận động được nhiều người dân đã từng đi theo con đường lạc lối để quay trở về làm ăn lương thiện.
Sơn La là tỉnh miền núi biên giới, nhiều dân tộc, được đánh giá có nhiều tiềm năng lợi thế để phát triển kinh tế xã hội.
Trải qua các cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược, Sơn La là một trong những khu căn cứ.
Địa cách mạng vững chắc, cung cấp sức người, sức của, góp phần làm nên thắng lợi vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Thế nhưng những năm gần đây, vùng đất chiến lược này đang bị các thế lực thù địch lợi dụng vấn đề dân tộc.
Tôn giáo, tự do tín ngưỡng, dân chủ.
Tại huyện Sông Mã, có 10 đối tượng đã thừa nhận và thấy được việc làm sai trái của mình.
Phối hợp cùng lực lượng công an tiếp tục tuyên truyền vận động.
Khi chúng tôi triệu tập khai thác các đối tượng.
Thì các đối tượng đã huy động anh em họ hàng để bao vây.
Rồi là đòi tổ công tác phải thả các đối tượng về.
Tuy nhiên là về tinh thần.
Kiên quyết đấu tranh với các đối tượng.
Chúng tôi đã kiên quyết khai thác các đối tượng.
Đồng thời là tuyên truyền, vận động cho người thân, gia đình.
Cũng như là các quần chúng nhân dân.
Thấy được cái âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch.
Đến nay, tình hình an ninh trật tự tại xã Háng Đồng, xã Suối Tỏ đã cơ bản ổn định.
Người dân tin tưởng vào đường lối chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, yên tâm lao động sản xuất.
Không tin, không nghe theo luận điểm tuyên truyền của kẻ xấu.
Đây là vấn đề cốt lõi nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Đồng thời qua công tác quần chúng đã nắm thêm được nhiều thông tin về các đối tượng xấu.
Vẫn âm mưu hoạt động tại các khu dân cư.
Sau nhiều đấu tranh quyết liệt, đã có 19 đối tượng bị bắt giữ.
Với các tội danh khác nhau liên quan đến hành vi chống chính quyền nhân dân.
Đây là những thành công lớn của lực lượng công an tỉnh Sơn La.
Tuy nhiên, điều thành công lớn hơn chính là việc thay đổi nhận thức.
Của những người dân đã từng bị các đối tượng phản động lôi kéo họ.
Đã hiểu đúng bản chất của sự việc, hiểu sự công minh của pháp luật.
Và hiểu được bộ mặt thật của cái gọi là nhà nước Mông.
Cái được cái thứ nhất là chúng tôi thấy rằng là một là người dân đã hiểu được cái bản chất vấn đề.
Đã hiểu được bản chất vấn đề.
Đã kiên định.
Tin tưởng vào cái đường lối chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và đến giờ phút này thì người dân yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế xã hội.
Đó là cái thứ nhất.
Cái thứ hai thì thông qua những cái việc này là chúng tôi cũng đã phối hợp với lại.
Tức là Đảng ủy Công an tỉnh, Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh dưới sự chỉ đạo của Thường trực Tỉnh ủy.
Chúng tôi cũng đã có cái phối hợp với lại thường trực huyện ủy của hai cái huyện Bắc Yên, Phú Yên.
Chúng tôi củng cố được cái hệ thống chính trị ở cơ sở.
Vừa qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã đưa các đối tượng bị bắt giữ ra xét xử trước pháp luật.
Đã có 13 bị cáo bị truy tố nhiều tội danh khác nhau với khung hình phạt từ 4 đến 9 năm tù.
Đây là bài học cho chính các bị cáo, đồng thời cũng là bài học cho các đối tượng khác.
Đang ảo mộng về một thứ viển vông bên kia biên giới gọi là nhà nước Mông, quân đội Mông.

đây là bài học cho chính các bị cáo đồng thời cũng là bài học cho các đối tượng khác nhau với khung hình phạt từ bốn đến chín năm tù